Sau hơn một năm thi công, nhánh hầm chui N1 hướng đường Trường Chinh đi quốc lộ 22 qua nút giao thông vòng xoay An Sương.
Thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị được thông xe, góp phần giảm thiểu tình trạng ùn tắc giao thông qua khu vực này.
Hiện công trình đang hoàn thiện hệ thống thoát nước, điện chiếu sáng trong phần hầm kín, trải thảm bê tông nhựa mặt đường hầm và lắp đặt biển báo.
Dự kiến trong tháng 3, nhánh hầm N1 từ đường Trường Chinh qua quốc lộ 22 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Tây Ninh sẽ được thông xe.
Nhánh hầm N2 hướng ngược lại sẽ được thi công ngay sau đó.
Phấn đấu trong năm 2018, toàn bộ công trình hầm chui giao thông tại nút giao An Sương sẽ hoàn thành, đi vào hoạt động.
Góp phần giải quyết tình trạng kẹt xe và bảo đảm an toàn giao thông qua lại khu vực cửa ngõ Tây Bắc của thành phố.